Thông tin liên quan đến vụ xét xử 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Vào chiều ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị hội đồng xét xử.
Buộc các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền thu lợi bất chính.
Và tiền nhận hối lộ hơn 400 tỷ đồng để sung công quỹ của nhà nước.
Kết thúc phần luận tội, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên buộc các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền thu lợi bất chính.
Và tiền nhận hối lộ là hơn 400 tỷ đồng để sung công quỹ nhà nước.
Đồng thời đề nghị tịch thu nhiều tài sản có giá trị lớn của các bị cáo đã sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong số đó, bị cáo Đào Ngọc Viễn chịu trách nhiệm gần 47 tỷ đồng, bị cáo đã khắc phục 5 tỷ đồng.
Phan Thanh Hữu chịu trách nhiệm hơn 156 tỷ đồng và hơn 3 tỷ đồng nộp thay cho nhân viên.
Bị cáo đã nộp 101 tỷ và 123 usd.
Viện Kiểm sát cũng đề nghị tịch thu 17 tàu thủy của các bị cáo phục vụ cho việc vận chuyển xăng buôn lậu.
Hai xe bồn.
Ba xe ô tô, hai xe mô tô và 65 điện thoại di động.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát đề nghị tiếp tục kê biên 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất.
Đã thu giữ của các bị cáo để đảm bảo thi hành án.
Đồng thời đề nghị hủy bỏ quyết định kê biên, trả lại cho các bị cáo 34 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở gắn liền với đất.
Và tiếp tục phong tỏa 33 tài khoản, 5 thẻ tiết kiệm của các bị cáo với số tiền hơn 161 tỷ đồng.